Ban ngày quán hầu như rất vắng khách, nhưng cứ tối đến khuya lại tấp nập. Nhiều khách nam giới sau khi rời quán trở ra trong trạng thái không làm chủ được hành vi. Vào hồi 22 giờ 30 phút tối ngày 8 tháng 6, lực lượng công an đã bất ngờ kiểm tra cơ sở kinh doanh trên.
Phát hiện dấu hiệu của các hành vi tổ chức sử dụng và mua bán trái phép chất ma túy.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng thu giữ hơn 110 gam cần sa.
Một bộ dụng cụ sử dụng ma túy, một chiếc cân điện tử.
Qua đấu tranh, cơ quan công an làm rõ cơ sở kinh doanh trên do Nguyễn Hà Thanh làm chủ.
Trần Anh Linh được thuê là người quản lý, còn Ngọc làm nhân viên phục vụ.
Do việc kinh doanh không thuận lợi.
Vì khu đô thị vắng người nên đối tượng Linh đưa ý tưởng sẽ câu khách.
Bằng việc cung cấp ma túy cần sa ngay tại quán.
Được Thanh đồng ý, Linh đã tìm nguồn hàng rồi cùng Ngọc để giao dịch với khách có nhu cầu.
Em có mua ở cần sa ở trên Telegram, em không có biết thì em có tìm hiểu.
Thì em trên đấy em mua, sau khi mà mua về thì với giá là.
Là cái hàng lại tốt thì nó là 6 triệu, còn hàng lại rẻ thì nó là 4 triệu.
Thì số lượng thì là 150 gram nếu mà tổng cả hai loại vào.
Sau đấy là em có mua về dùng trong cái quá trình mà dùng bắt đầu từ ngày.
hai mươi năm hai mươi sáu là em bắt đầu mua về em dùng trong quá trình đấy là em cũng dùng
Thì đến ngày mùng 7, ngày mùng 8 gần đây thì em có bán lại cho một anh.
Là anh Huy sinh năm 99 và hôm đến hôm 8 thì em bán lại cho anh Tuấn.
Cũng sinh năm 99 nữa.
Cũng tại quận Hà Đông, Công an phường Kiến Hưng đã bắt quả tang đối tượng Nguyễn Đình Phụng.
công an phường kiến hưng đã bắt quả tang đối tượng nguyễn đình phụng

Khám xét nơi ở của đối tượng thu giữ thêm 0,193 gam ketamin, 0,093 gam MDMA.
Viên nén methamphetamine có trọng lượng 1,883 gram.
Tôi mua số ma túy giá 2 triệu 2.
Và nếu bán hết số lượng đấy của chỗ đấy tôi là được 3 triệu, 3,5 triệu lợi nhuận.
Được hơn 1 triệu, triệu 8.
Tại Hà Nội ngày 6 tháng 7 năm 2024.
Công an quận Hoàng Mai đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can 4 đối tượng.
Gồm Trần Phương Linh, sinh năm 1992.
Hoàng Thế Huy, sinh năm 1986.
Cùng trú tại Hoàng Mai, Hà Nội.
Lê Thiện Long, sinh năm 1997.
Trú tại Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Và Bùi Thị Như Quỳnh, sinh năm 2000.
Hai, trú tại Tiền Hải, Thái Bình.
Để điều tra về hành vi tổ chức.
Sử dụng trái phép ma túy.
Trước đó, rạng sáng 20 tháng 6.
Tổ công tác công an quận Hoàng Mai và công an phường Mai Động.
Kiểm tra căn hộ tầng 16 trung cư hạng sang trên địa bàn.
Phát hiện 5 đối tượng nghi tổ chức sử dụng trái phép ma túy.
Cùng một số đồ vật như đĩa thủy tinh.
Ống hút được cuộn lại từ tờ tiền.
Cùng nhiều gói ni lông tinh thể màu trắng, đèn nháy, loa.
Em liên hệ để mua nước vui là từ cái lúc em đến từ hôm chủ nhật. Em chỉ mua thôi, nhưng mà em cũng không chơi nước vui nên em cũng không để ý lắm.
Người chơi như nào.
Xong rồi buổi tối hôm đấy cãi nhau thì xong có hai người về trước.
Thì em đi ngủ đến tận 4 rưỡi chiều.
Sau mới dậy thì bắt đầu mình mới vứt bóng. Vứt bóng xong rồi tối hôm đấy.
Long gọi thêm ke thì bọn em mới chơi ke. Tại.
Cơ quan công an, các đối tượng khai nhận ngày 17 tháng 6.
Linh Huy Tuấn.
Đến nhà Linh tại căn hộ trên chơi.
Lúc này, các đối tượng muốn sử dụng ma túy.
Nên đã liên lạc mua ketamin và nước vui với giá 25 triệu đồng.
Huy đã chuyển số tiền trên cho người bán qua tài khoản ngân hàng.
Và người giao sẽ gọi điện cho Linh để liên hệ.
Tiếp đó, Huy bảo Quỳnh mua thêm hai gói nước vui.
Của tài khoản Charlie Cuckoo với giá 5,8 triệu đồng.
Nhận được hàng, Huy mang nước vui ra pha cho mọi người sử dụng. Đêm ngày.
19 tháng 6.
Linh rủ thêm Long đến căn hộ và nhờ mua thêm hai chỉ ketamin.
Huy tiếp tục chuyển số tiền là 7,5 triệu đồng cho một đối tượng.
Để mua về tiếp tục sử dụng.
Ngày 20 tháng 6 thì bị lực lượng chức năng phát hiện.
Khi xét nghiệm nhanh các đối tượng dương tính với ma túy.
Quá trình giám định làm rõ số tinh thể màu trắng trong túi ni lông thu giữ là ketamin.
Chất lỏng thu giữ được là ketamin.
MDMA, Diazepam. Quá trình đấu tranh với các loại tội phạm này gặp rất là nhiều khó khăn vì là.
Các căn hộ chung cư cao cấp ra vào phải có thẻ, lên xuống là không dễ dàng.
Đối tượng bán ma túy và đối tượng mua ma túy cũng không gặp nhau.
Việc mua bán, trao đổi là diễn ra trên không gian mạng. Thỏa thuận xong thì các đối tượng là thuê ship.
Một việc nữa là các đối tượng tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy này thường là thay đổi địa điểm, không phải là ngày nào chúng cũng sử dụng mà có thể là một vài ngày.
Hoặc là thậm chí một vài tuần mới tổ chức sử dụng một lần. Nhằm kéo giảm số người nghiện và các hành vi vi phạm pháp luật liên quan đến ma túy, cần sự chung tay của người dân bằng những việc làm.